Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã tiếp tục thảo luận tại hội trường về nghị quyết xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Trong phiên thảo luận tại tổ cũng như hội trường ngày 26 tháng 5 và ngày 7 tháng 6 năm 2017, các đại biểu đã cho ý kiến về dự thảo nghị quyết xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Chiều nay tại hội trường, các đại biểu tiếp tục thảo luận xung quanh nội dung này.
Để có căn cứ pháp lý đủ mạnh, các đại biểu cho rằng việc ban hành nghị quyết về xử lý nợ xấu là rất cần thiết.
Tuy nhiên đến nay trong dự thảo vẫn còn một số nội dung chưa được quy định cụ thể rõ ràng. Phạm vi nợ xấu nên xác định ở.
Thời điểm nào, là nợ xấu trong thời hiệu của nghị quyết theo phương án 1 hay chỉ là dư nợ ở thời điểm 31 tháng 12 năm 2016 phương án 2. Do đó, theo tôi phạm vi nghị quyết nên quy định theo phương án 1 và cần được hiểu đầy đủ là nợ xấu, tức là nợ phân loại trong thời hạn của nghị quyết mà không phân biệt phát sinh nợ khi nào, để tránh cùng là nợ xấu trong thời hiệu của nghị quyết nhưng lại xử lý khác nhau.
Tôi không đồng tình với phương án 2.
Nợ xấu quy định tại nghị quyết này là các khoản nợ quy định tại phụ lục về nợ xấu của nghị quyết và có dư nợ đến thời điểm 31 tháng 12 năm 2016 với những lý do sau.
Đã là nợ xấu thì nợ trước 31 tháng 12 năm 2016 hay là sau năm 2016 đều là nợ xấu.
Nếu nợ xấu sau năm 2016 không được xử lý thì xử lý theo quy định nào?
Như vậy, cùng một chế độ, cùng một nhà nước, một loại nợ xấu nhưng chính sách áp luật pháp luật để xử lý nợ xấu nó lại khác nhau.
Thực tế cho thấy việc ban hành cơ chế xử lý nợ xấu là hết sức cần thiết.
Đây là yêu cầu từ thực tiễn cần tháo gỡ vướng mắc của cả nền kinh tế chứ không chỉ là việc riêng của các tổ.
Chức tín dụng, thống nhất việc tích cực hoàn chỉnh dự thảo nghị quyết để Quốc hội thông qua tại kỳ họp này là kỳ vọng của các đại biểu để tháo gỡ căn bản những vướng mắc khó khăn liên quan đến xử lý nợ xấu một cách hiệu quả, bảo đảm sự ổn định của nền kinh tế.